Trong khoảng là từ 29 cho đến 32 độ. Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trong ngày hôm nay cả hai khu vực trời ít mây, nắng mạnh. Nền nhiệt cao nhất trong ngày ở Tây Nguyên phổ biến ở khoảng là 27 cho đến 30 độ và Nam Bộ sẽ có mức nhiệt là từ 30 cho đến 33 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có gió đông bắc cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, biển động. Khu vực huyện đảo Trường Sa gió đông bắc cấp 4 và cấp 5.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.